Trong sáng mai, Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn các thành viên chính phủ.
Bốn bộ trưởng, trưởng ngành sẽ đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội, đồng bào và cử tri cả nước.
Bên lề kỳ họp, nhiều đại biểu đã và đang chia sẻ với truyền hình Công an Nhân dân.
Những kỳ vọng, ý kiến xung quanh phiên chất vấn đầu tiên của Quốc hội khóa 15.
Chương trình chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 sẽ bắt đầu với 4 bộ trưởng.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long sẽ là bộ trưởng lần đầu trả lời chất vấn trực tiếp tại nghị trường.
Đặc biệt là nội dung liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh, chiến lược phòng chống dịch, chiến lược vaccine.
Tiếp đó, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ trả lời nhóm vấn đề về việc thực hiện các gói hỗ trợ.
Cho đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín, chính sách thu hút lực lượng lao động trở lại làm việc.
Và giải pháp hỗ trợ giải quyết việc làm đối với lực lượng lao động bị mất việc.
Việc chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan theo dõi kiểm tra việc thực hiện cứu trợ, thiện nguyện, bảo đảm đúng chế độ, chính sách.
Sau đó, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn sẽ đăng đàn để trả lời các nhóm vấn đề liên quan đến lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Là Bộ trưởng lần đầu trả lời chất vấn trước Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ trả lời các vấn đề liên quan đến việc bảo đảm chất lượng dạy và học.
Đổi mới căn bản giáo dục và đào tạo, công tác dạy và học trực tuyến, giảm tải chương trình, bảo đảm công bằng trong dạy học, an toàn y tế trường học, tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Là thành viên chính phủ, tư lệnh ngành cuối cùng đăng đàn trả lời chất vấn, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng tập trung các nội dung giải pháp phục hồi và phát triển kinh tế.
Hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh để phục hồi, phát triển sản xuất kinh doanh. Đây là chất vấn đầu tiên của nhiệm kỳ đặt ra ở trong cái bối cảnh nó đang rất đặc biệt thế này. Thì tôi nghĩ hy vọng rằng.
tổ chức kế hoạch và đầu tư nguyễn trí dũng tập trung các nội dung giải pháp phục hồi và phát triển kinh doanh để phục hồi phát triển kinh doanh